Là số lượng quy hoạch đã được lập trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2020.
Quy hoạch được lập quá nhiều nhưng chất lượng thấp, nhiều quy hoạch không gắn với nhu cầu sử dụng cũng như nguồn lực thực hiện.
Và thiếu tính khả thi, gây lãng phí nguồn lực của đất nước.
Thảo luận về dự án luật quy hoạch vào sáng ngày hôm nay, 21 tháng 11, nhiều đại biểu cho rằng luật này cần khắc phục được những tồn tại trên.
Thảo luận tại hội trường sáng nay, các đại biểu cho rằng để khắc phục những tồn tại trong công tác quy hoạch thời gian qua.
Thì phải quy định thời kỳ quy hoạch dài hơn, như vậy mới bảo đảm tính ổn định cho chính phủ, các bộ ngành, địa phương.
Trong điều hành nền kinh tế, trong đầu tư phát triển mà không bị động, không sợ thay đổi.
Theo tôi, cần quy định thời kỳ quy hoạch dài hơn so với dự thảo, cụ thể thời kỳ quy hoạch tối thiểu chung cho các loại quy hoạch là 20 năm.
Tầm nhìn là 30 năm, quy hoạch ngành vùng phải có tầm nhìn.
50 năm. Quy hoạch tổng thể quốc gia phải có tầm nhìn từ 50 đến 70 năm.
Một thực tế cho thấy việc lập và phê duyệt và triển khai quy hoạch ở nước ta thường rất chậm.
Có những quy hoạch cho một thời kỳ nhưng khi được phê duyệt thì đã đi được 1/3 thời kỳ, phê duyệt xong đã không còn phù hợp và phải điều chỉnh.
Khi điều chỉnh thì các dự án lại phải chờ đợi.
Đó là lý do vì sao nhiều quy hoạch treo không được thực hiện và nhiều công trình thực hiện.
Dở dang lại phải tạm dừng, đợi điều chỉnh quy hoạch, hoặc nếu cứ triển khai thì lại rơi vào tình trạng không theo quy hoạch và bị xử lý gây lãng phí lớn cho xã hội.
Nhiều đại biểu cho rằng cần lập quy hoạch tổng thể quốc gia để bảo đảm tính thống nhất đồng bộ của hệ thống quy hoạch trong cả nước.
Đề nghị xem xét bổ sung nguyên tắc quy hoạch phải bảo đảm yêu cầu công khai minh bạch, phát huy được lợi thế tiềm năng của từng vùng, từng địa phương.
Nhưng không làm gia tăng sự chênh lệch giữa và phát triển giữa.
Các vùng và các địa phương. Thứ hai là cần phải lập quy hoạch tổng thể quốc gia để bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ của hệ thống quy hoạch trong cả nước.
Tránh tình trạng quản lý chia cắt cục bộ, thiếu liên kết vùng và liên kết các địa phương và sản phẩm ngành.
Là đề nghị phải thêm vào nội dung là định hướng quy hoạch lĩnh vực quốc phòng và định hướng quy hoạch an ninh. Đấy. Chứ 13.
mười ba nội dung này không nói gì về quốc phòng an ninh cả
Mà trong thực tế, lĩnh vực này.
Tất cả các ngành và chúng ta thực hiện phát triển kinh tế xã hội đều liên quan đến quốc phòng an ninh.
Vì tôi thấy là các cái khu vực liên quan đến quốc phòng an ninh, ví dụ như các cái tuyến biên giới.
Các cái khu căn cứ hậu phương, các cái căn cứ hậu cần kỹ thuật, các cái căn cứ chiến đấu của cấp quốc gia.
Cấp quân khu, cấp tỉnh và cấp huyện hiện nay đã có quy hoạch và được các cấp các ngành phê duyệt.
Một số đại biểu cũng đề nghị luật cần có thêm quy định về trách nhiệm của các cấp.
Ban ngành cá nhân khi để xảy ra tình trạng quy hoạch sai.
Cũng như quy định về việc người dân được hưởng mức đền bù như thế nào khi sống trong dự án quy hoạch treo nhiều năm.